các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đây là triệu chứng phình đại tràng bẩm sinh thứ phát do hẹp hậu môn, trẻ không đại tiện được bình thường, phân tích tụ khiến đại tràng giãn.
Nếu bệnh nhân đến sớm, với vị trí thấp như thế này, trẻ thường chỉ cần trải qua một cuộc phẫu thuật là có thể trả hậu môn về đúng vị trí.
Đối với bệnh nhi này, các bác sĩ buộc phải làm hậu môn nhân tạo, sau đó mới tiến hành thì hai để đưa hậu môn về đúng vị trí, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hoa cho biết.
Trong ca phẫu thuật diễn ra hôm 14 tháng 5, các bác sĩ phẫu thuật tạo hình hậu môn nhân tạo trước, sau đó hạ hậu môn về đúng vị trí.
Hiện sức khỏe của bệnh nhân đã ổn định.
Khi hồi phục, các chức năng hậu môn trực tràng của trẻ sẽ trở về bình thường.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Việt Hoa, các dị tật bẩm sinh ở trẻ rất đa dạng.
Trẻ có thể gặp các dị tật tiết niệu sinh dục như giãn thận, lỗ tiểu thấp, cong, lún dương vật, tinh hoàn lạc chỗ, rối loạn phát triển giới tính, phì đại âm vật, dính âm hộ, không có âm đạo, dị vật tiêu hóa như táo bón, giãn ruột, rò hậu môn, hậu môn lạc chỗ.
Dị tật hậu môn trực tràng là dị tật bẩm sinh xảy ra khi thai nhi phát triển trong bụng mẹ.
Với khiếm khuyết này, hậu môn và trực tràng không phát triển như bình thường, ảnh hưởng đến chức năng tiêu hóa của trẻ.
Trẻ cũng có thể gặp các bệnh lý các khối u như u gan, u thận, u tụy, nang ống mật chủ, u buồng trứng, u máu, u bạch huyết.
Dị tật tim mạch và lồng ngực bẩm sinh như tim bẩm sinh, lõm, lồi lồng ngực, u nang tuyến phổi.
Dị tật cơ quan vận động như dính, thừa ngón chân, chân khoèo, cong vẹo cột sống, sứt môi, hở hàm ếch.
Mỗi năm, khoa phẫu thuật nhi và trẻ sơ sinh, Bệnh viện Việt Đức khám cho khoảng 10.000 trẻ và thực hiện trung bình 2.000 ca phẫu thuật trên một năm.
Trong đó có nhiều trường hợp bệnh lý phức tạp.
Dị tật bẩm sinh chiếm 2/3 số lượng bệnh nhân, đa phần là dị tật về tiết niệu sinh dục và đường tiêu hóa như teo ruột, tắc ruột, phình đại tràng bẩm sinh. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hoa thông tin.
Theo chuyên gia, ngành chẩn đoán trước sinh hiện rất phát triển, giúp phát hiện các dị tật sớm.
Nhờ đó, bác sĩ lập kế hoạch điều trị ngay sau sinh, trẻ được can thiệp sớm hơn.
Tuy nhiên, dị tật tiết niệu sinh dục ở trẻ không biểu hiện ra ngoài thì rất khó phát hiện để điều trị sớm.
Đơn cử, các bệnh như thận ứ nước, nhiễm trùng tiết niệu để lâu sẽ ảnh hưởng đến chức năng thận của trẻ, lớn lên gây ra tình trạng suy thận.
Đây là bệnh lý đứng số 1 trong số các dị tật bẩm sinh hiện nay, trong đó dị tật lỗ đái thấp chiếm tỷ lệ 1 trên 300 trẻ em.
Can thiệp sớm sẽ giúp trẻ tránh được nhiều nguy cơ như nhiễm trùng tiết niệu, ảnh hưởng tới cấu trúc của bộ phận sinh dục.
Vì thế hàng năm, bệnh viện tổ chức chương trình khám sàng lọc, tư vấn miễn phí, phẫu thuật các bệnh lý thường gặp ở trẻ em để phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Cha mẹ cần quan sát để ý con, khi có dấu hiệu bất thường nên can thiệp sớm, trả lại chức năng cho trẻ.
Bác sĩ Hoa nói thêm, hàng năm bệnh viện tổ chức khám sàng lọc, phẫu thuật các bệnh lý thường gặp ở trẻ.
Ngày 18 tháng 5 tới đây, Bệnh viện Việt Đức khám, tư vấn miễn phí các bệnh lý thường gặp ở trẻ em, đồng thời chụp X-quang, siêu âm tầm soát các dị tật tiết niệu, sinh dục, tiêu hóa, tim mạch và lồng ngực, hàm mặt, tai mũi họng, u lành tính và ác tính.
Từ ngày 20 tháng 5, các trường hợp phát hiện dị tật sẽ được phẫu thuật tại bệnh viện.
Dị dạng hậu môn trực tràng có rất nhiều thể phức tạp, điều trị thường là phẫu thuật nhưng kỹ thuật không quá phức tạp.
Quan trọng nhất là sau phẫu thuật, hậu môn có hoạt động tốt hay không, vì chúng sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống, chất lượng cuộc sống trong suốt cuộc đời của người bệnh.
Các bác sĩ cho hay, trẻ sơ sinh có dị dạng hậu môn trực tràng thường là trẻ sẽ bị sinh non, thiếu cân, mất nước, dị tật phối hợp.
Đa số biểu hiện hội chứng tắc ruột sau sinh như nôn, bụng trướng căng, không đi cầu phân su, một số ít vẫn đi phân su qua lỗ rò hẹp hậu môn.